Sau nhiều năm rớt giá thảm hại, mới đây, người trồng hồ tiêu trong nước hết sức vui mừng.
Khi giá mặt hàng gia vị này đang tăng cao nhất kể từ đầu năm.
Giá hạt tiêu tại các tỉnh Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ đều tăng.
Tăng mạnh nhất là giá tiêu tại Gia Lai, thêm 3 đồng mỗi kg.
Tăng thấp nhất là giá tiêu tại Đồng Nai với 1.000 đồng mỗi kg.
Hiện giá tiêu ở Bà Rịa Vũng Tàu đang ở mức 42.500 đồng mỗi kg.
Tiêu Đồng Nai với giá 40 đồng mỗi kg.
Giá tiêu tăng trở lại sẽ giúp người dân bớt đi những khó khăn.
Các chuyên gia dự báo giá tiêu sẽ tiếp tục tăng khi các thị trường hàng hóa có dấu hiệu tăng mua.
Sau khi nhiều quốc gia dỡ bỏ biện pháp giãn cách xã hội.
Còn theo tập đoàn Nedspice, mặc dù sản lượng hạt tiêu toàn cầu ước tính sẽ giảm khoảng 12% trong năm nay.
Nhưng lượng tồn kho dự kiến vẫn cao hơn tổng nhu cầu trên thị trường.